Ngày 23 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thăm và làm việc với khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Dự lễ ký kết thỏa thuận hợp tác chiến lược với tập đoàn Viettel tại khu công nghệ cao Láng Hòa Lạc.
Lễ trao quyết định chủ trương đầu tư cho một số nhà đầu tư tiêu biểu tham dự lễ khánh thành.
Dự án sản xuất công nghệ cao của tập đoàn Vingroup.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Bộ Khoa học và Công nghệ kịp thời tháo gỡ.
Những khó khăn vướng mắc, tạo thuận lợi tối đa cho hoạt động phát triển công nghệ trong nước và nước ngoài vào Việt Nam.
Để khu công nghệ cao Hòa Lạc thực sự trở thành trung tâm phát triển công nghệ của đất nước và khu vực.
Nơi xuất phát của nhiều ý tưởng khoa học công nghệ trí tuệ, sản phẩm khoa học công nghệ chất lượng.
Tạo sức cạnh tranh của công nghệ Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội biểu dương và đánh giá cao sự nỗ lực của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Của Ban Quản lý Khu Công nghệ cao Hòa Lạc cùng các nhà đầu tư đã có sự hợp tác chặt chẽ.
Để giúp nơi đây trở thành cái nôi ươm mầm cho sự phát triển các dự án công nghệ cao.
Trở thành điểm đến hấp dẫn và đáng tin cậy cho các nhà đầu tư trong nước và quốc tế.